Trước đó vào sáng ngày hôm qua, 13 tổ công tác của Công an tỉnh Tiền Giang gồm cảnh sát hình sự, cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội và công an các địa phương đồng loạt kiểm tra hành chính 13 địa điểm kinh doanh của công ty F88 trên địa bàn tỉnh và đã phát hiện ra nhiều hành vi vi phạm.
Chuyển sang một thông tin khác, lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng, bốn đối tượng đã đột nhập vào nhà, trộm cắp nhiều tài sản có giá trị.
Công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam 4 đối tượng Nguyễn Anh Khoa, Nguyễn Văn Thắng, Tấn Hoàng Vũ và Phạm Trung Nguyên đều trú tại thành phố Biên Hòa để điều tra làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
chuyển sang một thông tin khác lợi dụng lúc chủ nhà đi vắng bốn đối tượng đã đột nhập vào nhà trộn cắp nhiều tài sản có giá trị